Bắt giữ đối tượng Bùi Ngọc Tân, chú huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa về hành vi cướp giật tài sản.
Theo kết quả điều tra, từ cuối tháng 8 năm 2019 đến khi bị bắt, Bùi Ngọc Tân và Nguyễn Anh Tuấn ở huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình đã câu kết với nhau gây ra hàng loạt vụ cướp giật tài sản trên địa bàn các huyện Ngọc Lặc, Cẩm Thủy, Bá Thước của tỉnh Thanh Hóa và thành phố Tam Điệp của tỉnh Ninh Bình.
Thủ đoạn phạm tội của hai đối tượng này là đi xe máy không biển kiểm soát, đeo khẩu trang bịt mặt, sau đó giả làm người mua hàng vào các siêu thị, cửa hàng tạp hóa, lợi dụng sự sơ hở đã nhanh chóng cướp giật tiền hoặc là cướp giật tài sản của phụ nữ.
Toàn bộ số tiền cướp tài sản mang đi bán rồi mua ma túy sử dụng.
Hiện công an huyện Ngọc Lặc đã bắt giữ đối tượng Bùi Ngọc Tân, đồng thời đang tiếp tục truy bắt đối tượng Nguyễn Anh Tuấn và mở rộng vụ án.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam. Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị.